Trong không khí phấn khởi chào mừng kỷ niệm 73 năm ngày thành lập lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam 19 tháng 8.
Sáng nay, Công an tỉnh Gia Lai đã long trọng tổ chức lễ khánh thành di tích lịch sử Ban An ninh Gia Lai.
Đồn công an số 12 thị trấn Dân Chủ tại xã Krong, huyện.
Với đạo lý uống nước nhớ nguồn, tri ân các thế hệ đi trước, được sự đồng ý của tỉnh ủy.
Công an tỉnh Gia Lai đã đầu tư xây dựng di tích lịch sử Ban An ninh tỉnh và bia di tích đồn công an số 12, thị trấn Dân Chủ.
Trong đó di tích Ban An ninh có diện tích 2.000 m2, gồm bia di tích lịch sử Ban An ninh Gia Lai.
Và các hạng mục phụ trợ thể hiện tâm nguyện của thế hệ cán bộ chiến sĩ an ninh gắn bó với thời kỳ lịch sử hào hùng.
Là niềm mong mỏi của thế hệ cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Gia Lai hôm nay.
Công trình không chỉ có ý.
Nghĩa chính trị sâu sắc, khắc ghi công lao của Ban An ninh Gia Lai trong kháng chiến chống Mỹ.
Mà còn là địa chỉ để giáo dục truyền thống cách mạng, lòng yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ.